Trước tình trạng giết mổ gia súc gia cầm thiếu kiểm soát, năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã ban hành chỉ thị về công tác quản lý giết mổ gia súc gia cầm trên địa bàn tỉnh nhằm phòng ngừa dịch bệnh lây lan trên đàn gia súc gia cầm và dịch bệnh lây truyền từ động vật sang người, đồng thời bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và hạn chế đến mức thấp nhất ô nhiễm môi trường.
Qua hơn 2 năm thực hiện chỉ thị, bước đầu đã đạt được những kết quả khả quan.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam hiện có 20 cơ sở giết mổ động vật tập trung và 14 điểm giết mổ động vật với quy mô nhỏ có sự kiểm tra, kiểm soát của nhân viên thú y.
Từ năm 2016 đến nay, huyện Phú Ninh và huyện Bắc Trà My là hai địa phương đi đầu trong việc xây dựng cơ sở giết mổ động vật tập trung theo quy hoạch của tỉnh, với tỷ lệ gia súc gia cầm giết mổ được kiểm soát đạt khoảng 80%.
Tuy vậy, đến nay vẫn còn một số địa phương triển khai công tác này đạt kết quả chưa cao.
Hiện nay đã có được hai cơ sở giết mổ tập trung hoạt động ổn định và đồng thời hiện đang triển khai xây dựng cơ sở thứ ba.
Sau khi cơ sở giết mổ gia súc thứ ba tập trung thứ ba hoàn thành thì việc căn bản là huyện thực hiện xong cái việc sắp xếp các sở giết mổ gia súc để mà thực hiện giết mổ tập trung đúng quy định.
Chúng tôi muốn rằng là tỉnh sớm có cái hướng dẫn để chúng tôi triển khai cái vị trí tại Tâm Anh hoặc là Tâm Hòa.
Cũng như cái địa một cái vị trí tại Tam Xuân 1 và Tam Xuân 2.
Vì những vực này là cái số lượng người giết mổ riêng lẻ cũng khá là đông.
Và có lẽ là tương lai thì nó cũng sẽ là những cái điểm dân cư lớn.
Cho nên cái nhu cầu về thực phẩm cũng khá là lớn.
Bất cập nhất hiện nay là một số cơ sở giết mổ động vật tập trung chưa duy trì thường xuyên.
Hạ tầng xuống cấp, quá tải cục bộ dẫn đến nhiễm bẩn thịt trong quá trình giết mổ, gây mất an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, việc giết mổ gia súc.
Gia cầm tại những điểm không được cấp có thẩm quyền cho phép vẫn tồn tại quá nhiều.
Hướng chỉ đạo của tỉnh là vẫn phải thực hiện nghiêm cái quy hoạch về các cơ sở giết mổ gia súc gia cầm tập trung đã được quy hoạch đến năm 2025.
Đồng thời vẫn phải thực hiện tiếp cái chỉ thị 03.
Và bên cạnh đó là vẫn tháo gỡ những cái bất cập, những cái khó khăn hiện nay.
Để bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng.
Hạn chế phát sinh dịch bệnh trên đàn vật nuôi, bảo vệ tốt môi trường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức rà soát lại toàn bộ cơ sở giết mổ trên địa bàn tỉnh.
Phấn đấu đến năm 2025, toàn tỉnh có 52 cơ sở giết mổ động vật được đưa vào hoạt động.
Bảo đảm theo quy định, không còn điểm giết mổ trái phép.